Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm vừa phát đi thông báo khẩn về các địa điểm mà bệnh nhân số 1347 từng đến.
Những người dân có đến các địa điểm này lập tức liên hệ với y tế địa phương để khai báo, lấy mẫu xét nghiệm và thực hiện cách ly theo quy định.
Bệnh nhân số 1347, 32 tuổi, quốc tịch Việt Nam, trú tại Bình Tiên, phường 3, quận 6.
Bệnh nhân là giáo viên tại hai trung tâm Anh ngữ ở quận Tân Bình và quận 10.
Bệnh nhân từng đến các địa chỉ sau.
Highland Coffee của Trung tâm Thương mại Vạn Hạnh Mall, quận 10 từ 20 đến 21 giờ ngày 22 tháng 11.
Karaoke Icon, phòng 201, địa chỉ 120 Thành Thái, phường 12, quận 10, từ 22 h ngày 23 đến 0 h ngày 24 tháng 11.
Quán Ốc Phượng, địa chỉ số 47 Công chúa Ngọc Hân, phường 13, quận 11, từ 20 h đến 22 h ngày 25 tháng 11.
Phòng tập City Gym, địa chỉ số 119 Phổ Quang, phường 9, quận Phú Nhuận, từ 13 h đến 17 h ngày 18.
phòng tập city gym địa chỉ số một trăm mười tám hai mươi ba hai mươi bốn hai mươi năm và hai mươi sáu tháng mười một
Trung tâm Anh ngữ Key English địa chỉ số 59 Nguyễn Bá Tuyển, phường 12, Tân Bình, từ ngày 18 đến ngày 26 tháng 11.
Trung tâm Anh ngữ Key English, địa chỉ số 285/24 Cách mạng tháng 8, phường 12, quận 10, từ ngày 18 đến ngày 27 tháng 11.